Giao thông, đặc biệt là các địa phương miền núi Nam Giang, Đông Giang, Tây Giang, Nam Trà My, Nông Sơn. Nhiều đoạn trên tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 14G, quốc lộ 14B, 14G, 40B bị ách tắc cục bộ.
Nhiều tuyến đường giao thông vẫn còn sạt lở nặng.
Lực lượng chức năng tiếp tục khắc phục sạt lở, điều tiết giao thông, đảm bảo các phương tiện lưu thông an toàn qua các tuyến.
Do mưa lớn kéo dài tập trung ở các địa phương vùng núi Hà Tĩnh nên nhà máy thủy điện Hố Hô đã tiếp tục nâng công suất xả lũ.
Nhiều vùng thấp trũng ở địa bàn huyện Hương Khê đã bị ngập úng, chia cắt, 23.000 em học sinh phải nghỉ học.
Tại hồ thủy điện Hố Hô, do lượng nước đổ về hồ lớn nên đơn vị này đã vận hành xả tràn với lưu lượng là 250 m khối một giây, sau đó tăng lên gần 700 m khối một giây.
Mưa lớn đã làm ngập một số tuyến đường giao thông, cô lập ba xã Điền Mỹ, Lộc Yên, Hương Giang.
Rất may, hơn 1.900 hecta cây ăn quả có múi đã thu hoạch đạt trên.
Đỉnh lũ trên thượng lưu các sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố có khả năng ở mức báo động 2, có nơi trên báo động 1. Đỉnh lũ trên sông La có khả năng ở mức xấp xỉ báo động 1.
Đối với địa phương vùng núi, đề phòng lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, vùng thấp trũng đề phòng lũ dâng cao trong đêm.
đối với địa phương vùng núi đề phòng lũ dân cao trong đêm
PVOil. Hai bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Xuân Sơn, nguyên là Tổng Giám đốc PVOil, Vũ Trọng Hải, nguyên kế toán trưởng PVOil, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, với vai trò lãnh đạo của PVOil, trong năm 2013-2014, hai bị cáo đã quyết định việc gửi tiền của PVOil vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Thực hiện chỉ đạo của Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank về việc chi trả lãi ngoài cho khách hàng gửi tiền trên toàn hệ thống Ocean Bank.
Nguyễn Minh Thu khi đó là tổng giám đốc Ocean Bank đã chi tiền ngoài hợp đồng hay còn gọi là tiền chi chăm sóc khách hàng cho hai bị cáo.
Cụ thể, Vũ Trọng Hải đã nhận và chiếm đoạt
Đồng, Nguyễn Xuân Sơn đã nhận và chiếm đoạt 1,9 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra và đã tự nguyện nộp lại toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Xuân Sơn và Vũ Trọng Hải cùng mức án 36 tháng tù giam, cùng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Cẩm Thúy, sinh năm 1981, trú tại thôn Đại Ninh, xã Ninh Giang, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 7 năm 2020, lợi dụng sự tin tưởng của người dân trong thôn Đại Ninh và những người tham gia chơi hụi, Thúy đã lập ra 17 dây hụi không có thật.
Rồi mời mọi người tham gia nhằm mục đích thu.
Và sử dụng số tiền này để tiếp tục duy trì các dây hụi khác.
Trong thời gian này đã có 6 người tham gia với tổng số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Ai là nạn nhân của Thúy hãy liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng để được hướng dẫn giải quyết theo pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.